Hiện nay đang là thời kỳ cao điểm trong mùa mưa ở Tây Nguyên và cũng là thời điểm thích hợp để bón phân cho các loại cây trồng.
Vì vậy, nhu cầu sử dụng phân bón của nông dân ở Đắk Lắk và các tỉnh Tây Nguyên là rất lớn.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng đã sản xuất và kinh doanh các loại phân bón giả, phân bón kém chất lượng để thu lợi bất chính.
Trong khi đó, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương vẫn chưa có biện pháp để ngăn chặn triệt để vấn nạn này.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hóa ở thôn 1 xã Cư Mờ Ga, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk trồng được 5 sào cà phê.
Vừa qua, ông được mời đi dự hội thảo về cách sử dụng phân bón trung vi lượng cho cây cà phê ở thôn bên cạnh do một công ty kinh doanh phân bón của tỉnh Gia Lai tổ chức.
Sau khi tham dự hội thảo, ông được giới thiệu mua 3 loại phân bón với giá 2,4 triệu đồng, đem về pha 3 lọ phân với 800 lít nước, rồi phun lên lá cây và tưới vào gốc cà phê.
Theo hướng dẫn tại hội thảo. Sau đó khoảng một tuần, vườn cà phê của gia đình ông bị vàng lá và rụng trái hàng loạt nên ông đã gọi cán bộ thôn đến để lập biên bản.
Giờ là vào hết rồi cả hỏng mẹ rồi. Tôi gọi tôi bắt đèn bây giờ gọi ai được, phải gọi điện thoại là không nhận. Điện thoại có số điện thoại đàng hoàng, hồi đó đưa cho cả cái giấy là coi như là để là đơn vị cơ sở, chứ mình tin tưởng là tốt thôi, cho nên tôi vẫn nhớ là chỗ chi nhánh ở Gia Lai này.
Tương tự, gia đình ông Nguyễn Sĩ.
Tuệ ở thôn Thạch Sơn, xã Ia Mờ Đo, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, trồng được 3 hecta cà phê xen lẫn hồ tiêu.
Vào giữa tháng 7 vừa qua, sau khi phun được 5 ngày thì phát hiện vườn tiêu đang xanh tốt, chĩu quả, bỗng rụng lá, chuỗi hoa và trái non.
Nghi đã mua phải phân bón và thuốc bảo vệ thực vật kém chất lượng.

ông tuệ đã ra phản ánh với chủ đại lý vật tư nông nghiệp trong từ và đại lý đã cử người xuống xác minh kiểm tra và hứa sẽ liên hệ bón phân không đúng cách